Ngày 7 tháng 12, tại km 775, quốc lộ 1A đoạn qua xã Hải Thượng, huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng làm hai người thiệt mạng.
Tại địa điểm trên, xe container mang biển kiểm soát 43C 17755 kéo theo rơ móc 74R 00390 chạy theo hướng Nam Bắc.
Đã va chạm với xe mô tô mang biển kiểm soát 74 F1 15579 chạy cùng chiều.
Hậu quả, xe container bị lật, hai người đi xe mô tô là Nguyễn Thị Thảo, sinh năm 1995 và Nguyễn Thị Như Ngọc.
sinh năm 1994, cùng chú tại xã Hải Phú, huyện Hải Lăng, Quảng Trị, bị cuốn vào gầm xe, chết tại chỗ.
Sau vụ tai nạn, lực lượng trạm cảnh sát giao thông Hải Lăng, công an huyện Hải Lăng đã có mặt tại hiện trường để điều tiết phân luồng giao thông.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị đang tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.